Hậu Covid-19 vẫn tiếp tục ghi nhận những dấu hiệu mới đáng lưu ý.
Trong quá trình nhiễm bệnh, các F không chỉ bị virus tấn công vào phổi.
Mà tim và các cơ quan khác cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Thêm vào đó, những hiện tượng thông thường cũng cần được chú ý nếu diễn ra thường xuyên.
Ví dụ như chảy dãi khi ngủ có thể là dấu hiệu hậu COVID-19 nguy hiểm.
Sự nguy hiểm của virus SARS-CoV-2 là gây tổn thương dưới dạng gây viêm.
Chính hiện tượng viêm mạch máu do SARS-CoV-2 sẽ làm hư hại nội mạc mạch máu, lớp lót trong lòng mạch.
Đó là điểm xuất phát để kêu gọi hình thành con đường đông máu, tạo huyết khối.
Đặc biệt là sự hình thành vi huyết khối ở vi mạch phổi và vi mạch vành.
Điều đáng lo ngại là tình trạng viêm, tăng đông không kết thúc sau khi sạch virus.
Mà nó vẫn sẽ tiếp diễn, tiến triển vài tuần, vài tháng ở một số người.
và gây ra hội chứng tim mạch hậu COVID-19.
Do đó F đã khỏi bệnh cũng không được chủ quan cho dù mắc triệu chứng nhẹ.
Huyết khối mạch máu cũng là một trong những biến chứng hậu COVID-19 nguy hiểm nhất được ghi nhận.
Các mạch máu trong cơ thể giống như một mạng lưới giao thông trải dài theo mọi hướng.
Phân bổ ở mọi ngóc ngách của cơ thể.
Mạch máu là cơ quan vận chuyển chất dinh dưỡng và oxy quan trọng.
Một khi bị tổn thương sẽ gây ra các bệnh tim mạch.
Thậm chí dẫn đến tổn thương mô não trong những trường hợp nặng.
Vì vậy bạn càng phải chú ý đến những thay đổi của cơ thể.
Một khi có vấn đề về huyết khối, cơ thể sẽ có những biểu hiện bất thường.
Và nó sẽ phát ra những tín hiệu ngay cả khi chúng ta ngủ.
Bên cạnh việc tỉnh giấc giữa đêm, tê bì toàn thân, tay chân lạnh.
Thì một trong số những dấu hiệu cần được theo dõi là chảy nước dãi khi ngủ.
Nếu việc này chỉ thỉnh thoảng xảy ra thì không cần quá lo lắng.
Nhưng nếu hiện tượng này xảy ra thường xuyên thì cần nghĩ đến liên quan đến bệnh lý.
Hầu hết bệnh nhân có huyết khối sẽ thường xuyên chảy dãi khi ngủ.
Thậm chí có những vấn đề khác như méo miệng sau khi thức dậy vào buổi sáng.
Những biểu hiện bất lợi này có thể liên quan đến tắc nghẽn mạch máu.
Đối với những người trung niên và cao tuổi thì chúng ta càng phải chú ý đến việc bảo vệ mạch máu.
Chỉ có như vậy mới có thể ngăn ngừa được bệnh huyết khối.
Ngoài ra, chúng ta nên chú ý hơn đến chế độ ăn uống và tập luyện.
Chỉ có thể như vậy thì chúng ta mới có thể tránh xa được các tác hại của bệnh tim mạch.